Thưa quý vị, thời gian qua, sự việc hàng trăm phụ huynh tại các thành phố lớn trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Khi chúng gọi điện thông báo có con gặp tai nạn đang cấp cứu và phải chuyển tiền gấp.
Đã cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Sự việc này cho thấy là ngoài vấn đề bất cập trong công tác quản lý sim điện thoại của các nhà mạng.
Thì còn thêm một mối nguy cơ khác đang gây ra nhiều hệ lụy, đó là dữ liệu thông tin cá nhân.
Đang trở thành miếng mồi ngon cho các đối tượng khai thác, mua bán trái phép.
Chỉ sau 1 đến 2 lần, chị Hiền mua vật phẩm phong thủy qua mạng tại địa chỉ của người quen.
Thì đã có cuộc gọi đến nói ra đúng tên địa chỉ của chị để nhằm mục đích tung ra một chiêu trò lừa đảo.
Đây chỉ là một trong số hàng ngàn thủ đoạn, chiêu trò lừa đảo.
Mà các đối tượng đã thực hiện từ hành vi mua bán, trao đổi thông tin cá nhân.
Có thể nói, dữ liệu thông tin cá nhân đã trở thành một công cụ để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội. Tôi có quen biết một anh trên mạng.
Anh ấy có chỉ cho tôi cách thực hiện chiếm đoạt sim để hack tiền trong tài khoản của người khác ạ.
Gọi điện cho khách để yêu cầu thực hiện chuyển đổi sim từ 3G lên 4G và thực hiện lấy sim khách hàng ạ.
Và tôi sẽ thực hiện truy cập vào tài khoản ngân hàng của khách hàng để thực hiện lấy OTP và chuyển tiền đi ạ.
Từ vài trăm nghìn đồng cho đến vài chục triệu đồng.
Người mua có thể sở hữu tập danh sách khách hàng chi tiết từ tên tuổi, địa chỉ, ngày sinh cho đến số điện thoại.
Thậm chí chi tiết hơn còn phân loại tập khách hàng theo các lĩnh vực.
Cụ thể như y tế, bất động sản hay giáo dục.
Yêu cầu của người mua thì sẽ thu thập các thông tin.
Ví dụ như số điện thoại, họ tên, địa chỉ và cái nhu cầu của cái người bị thông tin đấy, bị thu thập thông tin trái phép đó là người ta có cái nhu cầu gì.
Những đối tượng thu thập những cái thông tin đó thì để phục vụ cho cái việc mà để thực hiện.
Các cái hành vi mình có thể nói là cạnh tranh không lành mạnh trong các hoạt động kinh tế.
Ngoài ra thì các đối tượng có thể sử dụng các thông tin này cho các hoạt động tội phạm khác.
Ví dụ như lừa đảo qua mạng.
Hệ lụy của tình trạng mua bán trái phép dữ liệu cá nhân là rất khó lường.
Những thông tin cá nhân này được các đối tượng thu thập, tập hợp từ nhiều nguồn.
Trong đó có cả sự chủ quan của người dân trong sử dụng mạng xã hội và phía các doanh nghiệp, cơ quan tổ chức.
Khi thu thập thông tin của khách hàng đã thiếu biện pháp bảo vệ an toàn dữ liệu thông tin cá nhân.
Đối với lại người dân, những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng internet, trên không gian mạng.
Thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị là chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ, về mặt đời sống.
Để chúng ta dễ dàng thỏa hiệp với các yêu cầu cung cấp cái thông tin riêng, thông tin cá nhân của mình.
Thứ hai là đối với việc mà có những cái đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị, điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu, thông tin số điện thoại.
Thông tin ngày tháng năm sinh là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc, tránh vì cái việc một cái tiện ích nào đó mà chúng ta đánh đổi.
Những cái thông tin này của mình, đôi khi những thông tin này của mình sẽ bị tập hợp qua những cái nội dung đơn giản như vậy.
Và bán ra ngoài, chúng ta sẽ là những người bị ảnh hưởng.
Được biết hiện nay, dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân đang được Bộ Công an xây dựng nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ quyền dữ liệu cá nhân.
Ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân, nâng cao trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong việc xử lý dữ liệu cá nhân.
Tuy nhiên, điều cần thiết nhất lúc này là mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân của mình như một loại tài sản đặc biệt.